Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về sử dụng công nghệ cao phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa triệt phá một đường dây đánh bạc quy mô lớn qua mạng.
Hiện cơ quan công an đã tiến hành bắt giữ và khám xét khẩn cấp nơi ở của hai nghi can cầm đầu, đó là La Tùng Thịnh và Lư Vĩnh Lợi, cùng ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo điều tra ban đầu, từ giữa năm 2016, cơ quan công an phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc có quy mô lớn trên Internet thông qua trang win.com của máy chủ tại Philippines.
Nhưng được cầm đầu bởi La Tùng Thịnh và Lưu Vĩnh Lợi cùng ngụ tại tp hcm.
Trang web tổ chức nhiều loại hình cờ bạc như cá cược thể thao, casino trực tuyến, sổ số với lượng giao dịch lên đến hàng trăm tỷ đồng.
Người chơi muốn tham gia phải tạo tài khoản trên website này và nộp tiền vào tài khoản để chơi.
Sau thời gian theo dõi.
Vào đêm ngày 9 tháng 1, các trinh sát của Bộ Công an đã đồng loạt bắt và khám xét khẩn cấp 6 đối tượng tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, thu giữ nhiều tài liệu và các tang vật có liên quan.
Bước đầu, các nghi can đã khai nhận hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng, tổng số lượng tiền giao dịch từ năm 2015 đến nay khoảng hơn 300 tỷ đồng.
Hiện vụ việc trên đang tiếp tục được mở rộng và điều tra làm rõ.